Từ bỏ công việc của một giáo viên đang dạy ở thành phố Lào Cai về dạy học tại một trường học ở vùng cao.
Trong 14 năm đứng lớp thì có 6 năm cô Đỗ Thủy Quyên gắn bó với những đứa trẻ người Mông.
Với tình yêu trẻ cùng với kiến thức sẵn có, cô Quyên đã sáng tạo ra sách công nghệ 3D.
Theo chương trình đổi mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sản phẩm sách 3D của cô Quyên được chọn là một trong 50 sáng kiến lọt vào vòng chung kết.
Cuộc thi Diễn đàn Giáo dục Việt Nam đổi mới sáng tạo trên nền tảng công nghệ thông tin hai nghìn mười chín.
Đây là một tiết học của gần 30 cháu mầm non 100% là người Mông bằng sách công nghệ 3D của cô Quyên.
Câu chuyện giản dị, gần gũi với hình minh họa sinh động đã giúp các em học sinh tiếp thu kiến thức nhanh hơn.
Điều đặc biệt tạo nên sự hứng thú trong học tập, giúp cải thiện khả năng tiếng Việt cho các em học sinh người Mông.
Khi mà sử dụng cái sách 3D tương tác thì học sinh của tôi rất là hào hứng và tiếp thu bài thì cũng rất là tốt.
Và một điều đặc biệt là với học sinh ở vùng người Mông thì vốn tiếng Việt còn rất là thấp.
Và khi sử dụng cái cuốn sách 3D tương tác này thì cái nội dung mà tôi muốn truyền tải đến cho học sinh thì cũng được học sinh tiếp thu cao hơn.
Tuy nhiên, để làm được những quyển sách này không hề đơn giản, cô Quyên đã mất rất nhiều thời gian từ khâu tìm kiếm hình ảnh.
Xử lý hình ảnh trên máy tính rồi sắp xếp nhân vật di chuyển.
Nhờ sự kiên trì, ham học hỏi, đến nay cô đã làm được hơn 10 quyển sách 3D phục vụ cho học sinh.
Hiện tại sản phẩm của cô Quyên đã được nhiều nhà trường ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Dương, Sơn La sử dụng trong giảng dạy.
Thực ra thì một điều mà mong muốn nhất từ khi bắt đầu có ý tưởng xây dựng vào cái sách 3D này thì tôi rất là mong muốn là có thể nhân rộng.
Và có thể triển khai cái sách này đến với lại tất cả các em học sinh của các cái vùng đặc biệt khó khăn.
Những nỗ lực đổi mới sáng tạo của cô Quyên, những đứa trẻ Mông vùng cao suối Giàng đã trở nên tự tin, gần gũi với cô giáo hơn và đã có thể nói tiếng Việt rành rọt.
Đây là niềm vui lớn đối với cô Quyên cũng như nhiều giáo viên vùng cao.
Thời gian tới, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Văn Chấn tiếp tục khuyến khích, hỗ trợ cô Quyên thực hiện nhiều quyển sách 3D để nhân rộng ra các trường vùng cao khác, giúp các em tiếp cận với công nghệ thông tin.